Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải về tình hình thực hiện nhiệm vụ công tác của Bộ Giao thông Vận tải từ đầu năm 2016 đến nay và một số khó khăn vướng mắc cần được tháo gỡ.
Năm 2016 là năm đầu tiên triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020. Bộ Giao thông Vận tải đã bám sát các nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, triển khai toàn diện nhiệm vụ của ngành.
Nhờ đó hầu hết các mặt công tác của Bộ trong năm 2016 và 2 tháng đầu năm 2017 đã đạt được nhiều kết quả tích cực. Công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật được quan tâm và nâng cao về chất lượng, đáp ứng tốt hơn nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải đã cơ bản hoàn thành xây dựng dự án luật đường sắt sửa đổi và Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến tại kỳ họp thứ.
Hiện nay, Bộ Giao thông Vận tải đang tập trung tiếp thu ý kiến, hoàn thiện dự án luật để chính phủ trình Quốc hội.
Thông qua kỳ họp tới. Tuy nhiên, vẫn còn có quy định tại một số văn bản chưa phù hợp với thực tiễn, cần được kịp thời điều chỉnh để đáp ứng tốt hơn công tác quản lý nhà nước và nhu cầu, lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Tỷ trọng tăng trưởng giữa các loại hình vận tải không đồng đều, hàng không và đường bộ tăng mạnh, nhưng hàng hải và đường thủy nội địa tăng không đáng kể. Sản lượng đường sắt năm 2016 giảm so với năm 2015.
Tình hình tai nạn giao thông vẫn đang có diễn biến phức tạp, số người chết do tai nạn giao thông vẫn ở mức cao, vẫn còn xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã trình bày với Thủ tướng những khó khăn, vướng mắc của Bộ Giao thông Vận tải khi thực hiện các vấn đề liên quan đến giao thông như xây dựng và phát triển các tuyến đường, vấn đề ùn tắc và tai nạn giao thông, vấn đề vốn và phân bổ ngân sách nhà nước cũng như trái phiếu chính phủ để xây dựng đường giao thông.